Israel đã cho thấy một dấu hiệu tích cực trong vấn đề viện trợ nhân đạo khi mở một cửa ngõ mới cho viện trợ vào dải Gaza.
Cho phép nguồn cung cấp viện trợ không giới hạn và giải đất đang phải đối mặt với nguy cơ xảy ra nạn đói này.
Phát biểu với báo giới, Đại tá Moshe Tetro, người đứng đầu cơ quan điều phối của Israel và cơ quan liên lạc Gaza,
Cho biết quân đội nước này đã mở một lối tiếp cận để cho đoàn xe tải chở hàng cứu trợ và cung cấp hàng viện trợ.
Cho khu vực phía bắc dải Gaza.
Israel đang nỗ lực hết sức để mở rộng năng lực viện trợ nhân đạo vào Gaza và hiện có đủ lương thực chi viện cho Gaza mỗi ngày.
Trong diễn biến cùng ngày 22 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antonio Blinken đã đến Israel và có cuộc gặp riêng với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Và Bộ trưởng Nội các chiến tranh của Israel Benny Gantz để thảo luận về tình hình chiến sự tại dải Gaza.
Cuộc gặp tập trung vào công tác tăng cường viện trợ nhân đạo cho Gaza và kế hoạch của quân đội Israel.
ngoại trưởng israel benjamin netanyahu đã đến israel và có cuộc gặp riêng với thủ tướng israel benny gantz để thảo luận về tình hình chiến sự tại giải gaza